Mở quán cho khách hát karaoke và cho nhân viên thoát y phục vụ bất chấp lệnh tạm ngưng kinh doanh để phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Cơ sở karaoke Thu Hằng ở khu phố 9 phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa đang bị công an thành phố Biên Hòa, Đồng Nai lập hồ sơ xử lý.
Trước đó tối ngày 19 tháng 6, Công an phường Tân Phong phối hợp với Công an thành phố Biên Hòa bất ngờ kiểm tra hành chính quán karaoke Thu Hằng.
Phát hiện có khoảng 20 khách và nhân viên đang hát karaoke.
Đặc biệt tại một phòng hát ở tầng trệt có hai nhân viên nữ thoát y phục vụ nhảy múa và hát với khách.
Để đối phó với lực lượng chức năng, chủ cơ sở cho tắt đèn và khóa cửa sau khi đón khách vào bên trong.
Và bố trí người canh gác rất cẩn mật, sẵn sàng báo động khi phát hiện lực lượng chức năng kiểm tra.
Các đối tượng liên quan đã được đưa về trụ sở công an phường làm việc.